Năm 2020, xuất khẩu dệt may giảm so với năm 2019 do tác động của dịch COVID-19.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo Đại hội Hiệp hội Dệt may Việt Nam lần thứ 6 và tổng kết năm 2022.
Năm 2020, do tác động tiêu cực của dịch COVID-19.
Kim ngạch xuất khẩu ngành dệt may dự kiến đạt 35,27 tỷ đô la Mỹ, giảm 3,6 tỷ đô la Mỹ so với năm 2019.
Tương đương giảm gần 9,3%. Mức giảm này thấp hơn nhiều so với các quốc gia khác.
Đặc biệt trong bối cảnh tổng cầu dệt may thế giới giảm tới 25%.
Hiệp hội Dệt may Việt Nam cho biết, tuy đã kiểm soát khá thành công dịch COVID-19.
Nhưng dự kiến năm 2021, xuất khẩu dệt may có thể cũng chỉ đạt mức của năm 2019.
Hiện hiệp hội đang tiếp tục kết nối các doanh nghiệp trong nước và các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Để hình thành chuỗi cung ứng, mở rộng thị trường xuất khẩu.
Để đưa ra chiến lược mục tiêu phát triển giai đoạn tiếp theo.
và nhìn nhận đánh giá những kết quả đã đạt được giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Hiệp hội Dệt may Việt Nam sẽ tổ chức đại hội lần thứ 6, nhiệm kỳ.
2020-2025 và tổng kết năm 2020 vào ngày 12 tháng 12 năm 2020.